Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tin tức thế giới. Thưa quý vị, sau vụ tấn công tàu MV True Confidence trên vịnh Aden khiến 3 thuyền viên thiệt mạng, lãnh đạo Houthi cho biết.
Nhóm này sẵn sàng bồi thường các nạn nhân vì đã gây ra hành động không cố ý. Theo tờ tin tức Ả Rập ngày 7 tháng 3, Chủ tịch Ủy ban Cách mạng tối cao Houthi, ông Mohammed Ali al-Houthi cho biết, nhóm này không có ý định sát hại các thủy thủ dân sự trên tàu True Confidence.
Ông nói thêm rằng nếu Mỹ cùng chịu chi phí, lực lượng Houthi sẽ bồi thường cho gia đình những người thiệt mạng và bị thương.
Ông này viết trên mạng xã hội X.
Chúng tôi cảm thấy rằng Mỹ nên bồi thường cho những nạn nhân này vì hành động cố ý.
Chúng tôi cũng sẵn sàng bồi thường cho họ vì hành động ngoài ý muốn.
Tuyên bố trên được đưa ra sau khi Houthi gây ra vụ tấn công có thương vong đầu tiên.
Kể từ khi tấn công tàu thuyền liên quan đến Israel trên Biển Đỏ.
với lý do ủng hộ người Palestine ở giải Gaza.
Cụ thể, tối 6 tháng 3, Houthi xác nhận đã phóng tên lửa nhằm vào tàu chở hàng True Confidence.
Thuộc sở hữu của Hy Lạp đang đi qua vịnh Aden, gây ra hỏa hoạn trên con tàu.
Phát biểu trên truyền hình, người phát ngôn Houthi, ông Yahya Sari cho biết.
Chiến dịch tấn công diễn ra sau khi thủy thủ đoàn từ chối các cảnh báo từ lực lượng hải quân Yemen.
Vụ tấn công đã khiến ba thuyền viên thiệt mạng, gồm hai người Philippines và một người Việt Nam.
Ngoài ra còn có 6 người bị thương.
Đây là vụ việc gây thương vong lớn đầu tiên trong chuỗi các cuộc tấn công của Houthi tại Biển Đỏ.
Nhằm phản đối cuộc chiến tranh của Israel với Hamas ở giải Gaza.
Bộ Tư lệnh Trung tâm Mỹ cho biết, những cuộc tấn công liều lĩnh này của Houthi đã làm gián đoạn thương mại toàn cầu.
Và cướp đi sinh mạng của những người đi biển quốc tế chỉ đang làm công việc của họ.
Một trong những công việc khó khăn nhất trên thế giới và là những công việc đảm bảo để duy trì chuỗi cung ứng toàn cầu.
Hải quân Ấn Độ đã đưa toàn bộ những thành viên còn lại trên tàu True Confidence tới Djibouti.
Hình ảnh do Hải quân Ấn Độ công bố cho thấy một chiếc trực thăng kéo các thành viên thủy thủ đoàn.
Từ một chiếc bè cứu sinh nhỏ ở vùng biển động và đưa họ lên một con tàu hải quân.
Ngoài ra, hình ảnh cho thấy một số người bị thương được cho là nằm trên một chiếc xuồng cứu sinh thuộc lực lượng hải quân.
Con tàu này đang trôi giạt ra xa đất liền và hoạt động trục vớt đang được triển khai.
Theo các chủ tàu True Confidence, thủy thủ đoàn có 20 thành viên, gồm một người Ấn Độ, 15 người Philippines và 4 người Việt Nam.
Con tàu này bị Houthi tấn công ở Biển Đỏ khi đang trên đường chở thép từ Trung Quốc tới thành phố cảng Jeddah của Ả Rập Xê Út.
Phát biểu sau vụ việc, người phát ngôn lực lượng Houthi Yahya Sari nhấn mạnh.
Các lực lượng vũ trang Yemen kiên trì duy trì các nghĩa vụ tôn giáo, đạo đức và nhân đạo.
Trong việc hỗ trợ người dân Palestine bị áp bức và các hoạt động của họ ở Biển Đỏ và Biển Ả Rập sẽ không dừng lại.
Cho đến khi hành động xâm lược chấm dứt và cuộc bao vây người dân Palestine ở giải Gaza ngừng lại.
Những tuyên bố này đã khiến Mỹ và nhiều nước phương Tây dậy sóng.
Các máy bay chiến đấu của Mỹ và Anh cùng ngày đã tiến hành hai cuộc không kích nhắm vào sân bay quốc tế Hodeida ở miền Tây Yemen.
Phát biểu trước báo giới, sau đó người phát ngôn Bộ Ngoại giao Mỹ Matthew Miller cho biết.
Mỹ sẽ buộc lực lượng Houthi ở Yemen phải chịu trách nhiệm về cuộc tấn công nhằm vào tàu True Confidence.
Lực lượng Houthi đã tiếp tục tiến hành các cuộc tấn công liều lĩnh này mà không quan tâm đến tính mạng của người dân.
Những người đang đi qua Biển Đỏ, và hiện tại đã có một vụ tấn công gây chết người.
Lực lượng Houthi phải chịu trách nhiệm về các cuộc tấn công này.
Các hoạt động này không chỉ làm gián đoạn thương mại quốc tế, phá vỡ quyền tự do hàng hải trong vùng biển quốc tế.
Mà còn gây nguy hiểm cho những người đi biển.
Vì vậy chúng tôi sẽ tiếp tục buộc họ phải chịu trách nhiệm.
Chúng tôi kêu gọi các chính phủ trên thế giới cũng làm như vậy.
Ngoại trưởng Anh David Cameron trong một tuyên bố nhấn mạnh.
Chúng tôi lên án các cuộc tấn công liều lĩnh vào bờ bãi của Houthi nhằm vào hoạt động vận chuyển toàn cầu và yêu cầu họ dừng lại.
Chúng tôi sẽ tiếp tục đứng lên bảo vệ quyền tự do hàng hải và chứng minh lời nói của mình bằng hành động.
Đại sứ quán Anh tại Yemen kêu gọi Houthi chấm dứt các cuộc tấn công nhằm vào tàu thương mại quốc tế đi lại trên Biển Đỏ.
Liên Hợp Quốc cũng bày tỏ quan ngại về vụ tấn công trên của Houthi.
Trả lời phỏng vấn báo chí, ông Stephanie Dujarric, người phát ngôn Tổng thư ký Liên Hợp Quốc cho biết.
Đây là diễn biến rất quan ngại.
Theo ông Stephanie, đó là quan ngại về an toàn tính mạng đối với thuyền viên trên các tàu chở hàng thương mại.
Những người không muốn bản thân rơi vào tình cảnh này.
Vụ tấn công cũng gây quan ngại về kinh tế toàn cầu, ổn định khu vực, hệ sinh thái và kinh tế khu vực.
Ông Dujarric cũng cho biết Liên Hợp Quốc kêu gọi lực lượng Houthi chấm dứt mọi cuộc tấn công nhằm vào tàu bè quốc tế ở Biển Đỏ.
Trong khi đó, Stephen Cotton, Tổng thư ký Liên đoàn Công nhân Vận tải Quốc tế ITF.
Kêu gọi hành động khẩn cấp để bảo vệ những người làm việc trong lĩnh vực này.
Ông Cotton cho biết.
Chúng tôi đã liên tục cảnh báo cộng đồng quốc tế và ngành hàng hải về những rủi ro ngày càng gia tăng.
Mà những người đi biển ở Vịnh Aden và Biển Đỏ phải đối mặt.
Hôm nay, những cảnh báo đó đã được xác nhận một cách bi thảm.
Bộ Ngoại giao Philippines đã gửi lời chia buồn sâu sắc tới thân nhân của hai thủy thủ nước này thiệt mạng.
Trong vụ tấn công của Houthi, đồng thời kêu gọi tiếp tục nỗ lực ngoại giao để giảm căng thẳng.
Và giải quyết nguyên nhân của cuộc xung đột hiện nay ở Trung Đông.
Cách đây ít ngày, Rubymar, một tàu chở hàng thuộc sở hữu của Anh.
Đã trở thành con tàu đầu tiên bị chìm do cuộc tấn công của Houthi.
Sau khi lênh đênh suốt 2 tuần và bị hư hại nghiêm trọng do trúng tên lửa.
Toàn bộ thủy thủ đoàn đã được sơ tán an toàn khỏi tàu.
Kể từ tháng 11 năm ngoái, tình hình Biển Đỏ liên tục diễn biến căng thẳng.
Lực lượng Houthi ở Yemen đã liên tục phóng tên lửa chống lại hoạt động vận chuyển thương mại quốc tế.
Để bày tỏ tình đoàn kết với người Palestine và để phản đối các hành động quân sự của Israel ở dải Gaza.
Các vụ tấn công đã làm gián đoạn hoạt động vận tải thương mại thế giới qua tuyến vận tải biển quan trọng này.
Trong khi đó, Mỹ cũng đã xây dựng một liên minh quốc tế nhằm đối phó với hành động của lực lượng Houthi.
Cũng như tiến hành nhiều vụ tấn công nhằm vào các mục tiêu của lực lượng này.
Trong một diễn biến liên quan đến Houthi tấn công tàu True Confidence.
Theo thông tin sơ bộ từ Bộ Ngoại giao Việt Nam, trên tàu có 4 thuyền viên người Việt.
Một thuyền viên đã tử vong và ba thuyền viên trong tình trạng sức khỏe bình thường.
Đại sứ quán Việt Nam tại Ai Cập đã khẩn trương chuẩn bị sẵn sàng phương án để cấp lại hộ chiếu cho ba thuyền viên.
Cũng như làm các thủ tục liên quan đến bảo hộ công dân và lãnh sự để di chuyển thi hài người thiệt mạng về nước.
Ngày 7 tháng 3, trả lời câu hỏi của phóng viên liên quan đến thông tin thuyền viên Việt Nam trên tàu True Confidence bị tấn công trên biển.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Việt Nam Phạm Thu Hằng nêu rõ.
Ngày 7 tháng 3 năm 2024, ngay sau khi nhận được thông tin, Bộ Ngoại giao đã chỉ đạo Đại sứ quán Việt Nam tại Ả Rập Xê Út kiêm nhiệm Yemen.
Và Đại sứ quán Việt Nam tại Ai Cập kiêm nhiệm Djibouti, liên hệ với các cơ quan chức năng sở tại.
Đề nghị cung cấp thông tin về tình trạng các công dân Việt Nam trên tàu.
Theo thông tin sơ bộ, trên tàu có 4 thuyền viên Việt Nam, một thuyền viên đã tử vong và 3 thuyền viên trong tình trạng sức khỏe bình thường.
Các cơ quan đại diện Việt Nam sẽ tiếp tục liên hệ chặt chẽ với các cơ quan chức năng sở tại.
Khẩn trương tiến hành các biện pháp bảo hộ công dân, xử lý các vấn đề hậu sự cho thuyền viên tử vong.
Nhằm bảo đảm quyền và lợi ích chính đáng của công dân Việt Nam.
Đại sứ Việt Nam tại Ai Cập kiêm nhiệm Djibouti Nguyễn Huy Dũng cho biết.
Đại sứ quán đang khẩn trương thực hiện các thủ tục bảo hộ công dân và lãnh sự theo quy định.
Để đưa ba thuyền viên được xác định an toàn và thi hài thuyền viên thiệt mạng về nước trong thời gian sớm nhất có thể.
Theo Đại sứ Nguyễn Huy Dũng, qua xác minh với cơ quan đại diện Việt Nam tại Ả Rập Xê Út cũng như qua các nguồn tin.
Đại sứ quán xác định được trong số 3 thuyền viên tử vong có một thuyền viên Việt Nam là anh Đặng Duy Kiên.
Sinh năm 1983, quê ở Hải Phòng, là đại phó của tàu.
Anh Kiên là một trong bốn thuyền viên Việt Nam làm việc trên tàu True Confidence.
Sau khi tàu True Confidence bị tấn công.
Tất cả các thuyền viên đã được tàu của Hải quân Ấn Độ hỗ trợ sơ tán đến Djibouti.
Trong đó có 3 thuyền viên Việt Nam đang lưu trú an toàn tại khách sạn Laurier Hotel ở thủ đô Djibouti.
Đại sứ cho biết thêm, đại sứ quán đã liên lạc được với anh Phạm Văn Thành.
Đầu mối liên lạc của các thuyền viên Việt Nam được đưa đến thành phố Djibouti.
Hiện sức khỏe và tinh thần của ba thuyền viên đều ổn định.
Còn thi hài anh Đặng Duy Kiên đã được đưa vào một bệnh viện ở thành phố Djibouti.
Việt Nam cực lực lên án hành vi tấn công bạo lực, vô nhân đạo nhằm vào dân thường vô tội.
và các phương tiện dân sự trên các tuyến hàng hải quốc tế.
Các cơ quan đại diện Việt Nam sẽ tiếp tục liên hệ chặt chẽ với cơ quan chức năng sở tại.
Khẩn trương tiến hành biện pháp bảo hộ công dân, xử lý vấn đề hậu sự cho thuyền viên tử vong.
Nhằm bảo đảm quyền, lợi ích chính đáng của công dân Việt Nam.